Mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Phạm Văn Bắc, trú tại tỉnh Hải Dương, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên án 20 năm tù trong phiên xét xử sơ thẩm diễn ra vào chiều qua.
Đồng phạm của Bắc là Nguyễn Phục Phi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, lãnh án 9 năm tù.
Theo cáo trạng, Bắc và Phi là những đối tượng nghiện ma túy từ các địa phương khác đến Bình Định, hình thành đường dây ma túy lớn, chuyên cung cấp ma túy cho các điểm karaoke bar trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Khuya ngày 19 tháng 11 năm 2021, Bắc bị bắt quả tang khi đang mở cốp xe kiểm tra số ma túy chuẩn bị giao.
Qua đấu tranh, cơ quan chức năng tiếp tục khám xét nhà trọ ở đường Huỳnh Xuân Phái, thành phố Quy Nhơn, bắt đồng bọn của Bắc là Phi.
Tại đây, tổ công tác thu giữ 1,65 gam ma túy, 373 viên thuốc lắc, hai khẩu súng và 30 viên đạn trì.
Thưa quý vị, hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
vừa ra quyết định cho bắc là một trong những đối tượng nghiện ma túy
Án khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam hai bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower, địa chỉ số 3 Phan Chu Trinh, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Hai bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Bá Hùng, 58 tuổi, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, hiện là Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân, Ủy viên Ban Kinh tế, Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa và Văn Xuân Hùng, 63 tuổi.
Nguyên trưởng phòng quản lý công sản giá cả thuộc Sở Tài chính.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, bốn đối tượng gồm Chu Quốc Minh, Nguyễn Thanh Thế, Trần Hoàng Anh Vương và Đoàn Phú Quốc cùng trú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ để điều tra.
Sáng ngày 14 tháng 7, bốn đối tượng chở nhau trên hai xe máy.
Khi tới khu vực đường Ba Cu, phường 4, thành phố Vũng Tàu thì phát hiện một xe máy Honda Vision màu trắng không có người trông giữ.
Thế đã dùng đoạn phá khóa, sau đó điều khiển chiếc xe này cùng đồng bọn tẩu thoát.
Ngoài vụ việc trên, các đối tượng khai nhận đã trộm 3 chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sau đó đem đi bán tại Bình Dương lấy tiền chia nhau tiêu xài. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi gặp mặt.
Đại biểu người có công tiêu biểu toàn quốc nhân dịp kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ. Dự buổi gặp mặt có các đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ và các đồng chí lãnh đạo ban bộ ngành Trung ương.
Thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây của dân tộc Việt Nam và ý nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong suốt 75 năm qua, nhất là trong hơn 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới gần đây.
Đảng và nhà nước ta đã luôn luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa đối với thương binh liệt sĩ, những người có công với cách mạng.
Nhiều chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về ưu đãi đối với người có công đã được ban hành.
Đối tượng hưởng chính sách ưu đãi được mở rộng, các chế độ ưu đãi từng bước được bổ sung hoàn thiện.
Thể hiện sự trân trọng, biết ơn, chăm lo của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Đến nay, đã có hơn 9,2 triệu người có công, bao gồm các cán bộ lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ được hưởng các chế độ, chính sách ưu đãi.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh, đánh giá cao ý chí tự lực tự cường của các thương binh bệnh binh.
Các gia đình, thân nhân liệt sĩ và người có công đã vượt qua thương tật, mất mát, hy sinh, khắc phục khó khăn, hòa mình vào cuộc sống.
Tiếp tục cống hiến sức lực trí tuệ, nêu những tấm gương sáng trong lao động sản xuất, công tác, chiến đấu, học tập, góp phần bảo vệ và xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp.
Hôm nay được gặp mặt các cụ, các bác, các anh, các chị, các đồng chí đại biểu tiêu biểu tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tôi thật sự xúc động và rất vui mừng được thấy sức khỏe.
Đời sống của các bậc lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, các đồng chí thương binh, bệnh binh ngày càng được các cơ quan đoàn thể, các tổ chức xã hội và nhân dân quan tâm chăm sóc chu đáo.
Và bản thân các đồng chí cũng có nhiều đóng góp tích cực trong cộng đồng cho sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Tiếp tục góp phần xây dựng, phát triển, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam muôn vàn thân yêu của chúng ta.
Thực hiện đúng tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và chỉ thị số 14 của Ban Bí thư về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác người có công với cách mạng.
Đồng chí Tổng Bí thư đề nghị các cấp ủy Đảng, các cơ quan chính quyền, các ngành, các đoàn thể cần phát huy những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện và tổ chức thực hiện tốt hơn các chính sách pháp luật về ưu đãi với người có công với nước, với cách mạng.
Tôi cũng mong muốn và đề nghị các địa phương, các cơ quan.
Đơn vị cũng như mỗi cá nhân bằng những việc làm cụ thể thiết thực với ý thức trách nhiệm cao, hãy chủ động, sáng tạo, triển khai nhiều hoạt động thiết thực hơn nữa.
Coi đó là bổn phận, là trách nhiệm và cũng là tình cảm để tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những người đã cống hiến, hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa của chúng ta.
Nhân dịp này.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh tinh thần trách nhiệm của các bộ, ban ngành, đoàn thể, các địa phương trong việc xây dựng kế hoạch và tổ chức nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm.
Góp phần khơi dậy niềm tự hào, ý thức tự tôn dân tộc, giáo dục truyền thống yêu nước, củng cố khối đại đoàn kết dân tộc, tăng cường niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời cũng xác định trách nhiệm của thế hệ sau đối với công lao của các thế hệ đi trước.
Trước đó vào sáng nay, đoàn đại biểu người có công với cách mạng tiêu biểu toàn quốc đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trước anh linh của người, các đại biểu đều bày tỏ lòng thành kính, lòng biết ơn vô hạn, tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, hòa bình, độc lập, thống nhất.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trước đó, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Thưa quý vị, như một lời nhắc nhở về công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, giáo dục cho thế hệ hôm nay và mai sau về đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tối nay tại khu di tích lịch sử An ninh khu 5, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, Bộ Công an phối hợp với tỉnh Quảng Nam, Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức chương trình giao lưu tri ân các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân giữ trọn lời thề.
Đến dự và chủ trì buổi lễ có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Buổi lễ được long trọng tổ chức tại khu di tích lịch sử an ninh khu 5, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đây cũng chính là địa danh lịch sử ghi dấu những năm tháng hào hùng, những chiến công oanh liệt, những tấm gương chiến đấu hy sinh của lực lượng an ninh khu 5 vì độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong không khí thiêng liêng của buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đối với những hy sinh cao cả, không tiếc máu xương cho sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc của các anh hùng liệt sĩ. Kính thưa các đồng chí, khắc ghi lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, máu đào các liệt sĩ đã làm cho lá cờ cách mạng thêm đỏ chói. Sự hy sinh anh dũng của các liệt sĩ đã chuẩn bị.
Cho đất nước ta nở hoa độc lập, kết quả tự do. Các thế hệ công an nhân dân nguyện kế tục làm sâu sắc hơn đạo lý truyền thống dân tộc, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây.
Tri ân đối với thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công cách mạng, chăm sóc tu bổ các khu di tích lịch sử, các công trình tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, tăng cường giáo dục truyền thông, khơi dậy tinh thần yêu nước, lòng biết ơn đối với những người có công với cách mạng.
Các cơ quan truyền thông trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân cần đẩy mạnh tuyên truyền.
Chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và các hoạt động chăm lo đời sống người có công cách mạng trong Công an Nhân dân, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ làm công tác chính sách trong công an, tăng cường hướng dẫn kiểm tra, sơ tổng kết, rút kinh nghiệm, biểu dương khen thưởng, nhân rộng các điển hình, những tập thể cá nhân có nhiều thành tích trong hoạt động đền ơn đáp nghĩa, để việc chăm sóc thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công trở thành một phong trào sâu rộng, là nét đẹp văn hóa, nhân văn trong lực lượng công an nhân dân.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Mỹ và chống Pháp, đã có hàng triệu người con ưu tú của dân tộc hiến dâng cả cuộc đời để giành độc lập, tự do, thống nhất Tổ quốc.
Trong hy sinh mất mát to lớn đó, lực lượng công an nhân dân có hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ anh dũng hy sinh, hơn 5.000 thương binh, hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Ngay cả trong thời bình, máu của các anh vẫn đổ. Hơn 1.000 chiến sĩ công an nhân dân anh dũng hy sinh, hơn 2.000 đồng chí bị thương để bảo vệ bình yên Tổ quốc.
Trong không khí thiêng liêng hướng đến 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, những thước phim, chương trình nghệ thuật được biểu diễn ngay giữa di tích lịch sử an ninh khu 5 như một lời nhắc nhớ về công ơn to lớn của các anh hùng, liệt sĩ và giáo dục cho thế hệ hôm nay, mai sau, tô hồng thêm đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa, đặc biệt là lực lượng công an nhân dân vững vàng để giữ trọn lời thề vì nước quên thân, vì dân phục vụ.